Thưa quý vị, người dân của một thành phố thông minh sẽ được thụ hưởng các tiện ích như năng lượng chi phí thấp.
Giao thông công cộng tiện lợi, tương tác dễ dàng với chính quyền.
Đó là mục tiêu của đề án xây dựng thành phố Hồ Chí Minh trở thành đô thị thông minh giai đoạn năm
Tầm nhìn đến năm 2025, hướng đến chủ thể là người dân, một đô thị thông minh vì dân.
Trong chuyên mục tuần này, chúng tôi sẽ đề cập đến câu chuyện năng lượng xanh, hướng đi nào cho đô thị thành phố Hồ Chí Minh.
Tiếp theo, như thường lệ là một công nghệ thông minh, bây giờ là nội dung chi tiết.
Sử dụng năng lượng thông minh là một trong các trụ cột hướng tới đô thị thông minh.
Bao gồm các yếu tố sử dụng năng lượng sạch, sử dụng năng lượng tiết kiệm, sử dụng năng lượng hiệu quả, v.v.
Hơn thế nữa, trong bối cảnh biến đổi khí hậu đang là thách thức nghiêm trọng.
Đối với một thành phố có địa hình thấp như thành phố Hồ Chí Minh.
Thì định hướng phát triển thành phố thông minh cần bao gồm cả khả năng giải quyết và các thách thức về môi trường.
Trong đó giải pháp công nghệ về năng lượng sạch đóng vai trò quan trọng.
Nhà ông Trần Văn Vân có vị trí mái phía trên cao, đón ánh nắng suốt ngày.
Nên rất thích hợp để lắp đặt hệ thống năng lượng mặt trời.
Sau khi tìm hiểu, gia đình ông Vân đã đầu tư hệ thống điện năng lượng mặt trời như thế này.
Hiện nay toàn bộ thiết bị trong gia đình ông đều sử dụng bằng điện năng lượng.
Những ngày nắng to, hệ thống thu về hơn 10 kW trên giờ.
Ngày ít nắng hơn cũng thu được gần 5 kW trên giờ, đủ dùng cho gia đình.
Với nhu cầu tiêu thụ điện hàng tháng hơn 2,5 triệu đồng.
Giờ đây gia đình ông Vân chỉ còn phải trả chi phí tiền điện cho điện lực khoảng hơn 1 triệu đồng mỗi tháng.
Phiếu là 2.262.383 đồng. Vậy là gần Nó giảm đi đó cũng là Gần 800 ngàn, 700. gần 800 ngàn.
Rõ ràng chứ còn thực tế là trước mặt là chứng từ nè.
Trước khi chưa bằng điện mặt trời tới khi mặt trời nó giảm vậy thôi.
Tôi có 30%. Mà ban đêm mình vẫn xài điện nhà nước. Đó, nó có lợi rồi.
Không chỉ gia đình ông Vân mà hiện nay rất nhiều hộ gia đình tại thành phố.

Từ hệ thống điện mặt trời như vậy, thành phố đang có những chương trình khuyến khích hộ dân.
Phát triển điện mặt trời trên mái nhà.
Chương trình tiết kiệm điện được triển khai với nhiều giải pháp.
Nhằm tiết kiệm ít nhất 10% chi phí điện năng sử dụng hàng năm.
Riêng các đơn vị sản xuất chủ động xây dựng giải pháp sử dụng điện tiết kiệm và hiệu quả.
Tăng cường sử dụng các thiết bị điện được dán nhãn năng lượng hiệu suất cao.
Các doanh nghiệp thuộc danh mục cơ sở sử dụng năng lượng trọng điểm.
Tiết kiệm ít nhất 1% điện năng tiêu thụ trên một đơn vị sản phẩm so với năm trước.
Là doanh nghiệp nghiên cứu và hoạt động trong lĩnh vực này.
Bên cạnh phát triển kinh doanh trong nước và quốc tế.
Công ty cổ phần Sametel nhận thấy cần chia sẻ sự hiểu biết.
Và kinh nghiệm của mình đến với cộng đồng về các giải pháp năng lượng.

Cũng rất là hữu ích, đó là nó làm cho cái mái nhà của mình.
Nó cũng được thêm một cái lớp bảo vệ, được mát thêm. Hoặc là ví dụ như mình lắp trên mái tôn hoặc là mái ngói thì cái thời gian sử dụng của mái tôn, mái ngói nó có thể nó cũng được kéo dài rất là nhiều.
Về hình thức thì.
Sau khi mình lắp cái solar.
Thì nó cũng rất là phù hợp.
Với cái cảnh quan chung.
Như vậy nó vừa đem lại hiệu quả.
Kinh tế mà nó có thể nó đem lại.
Một cái sức khỏe.
Cho người sử dụng.
Và đặc biệt đối với các doanh nghiệp.
Khi mà lắp solar.
Thì họ được cấp.
Họ được quốc tế.
Khi họ bang giao.
Và làm ăn với cái nước ngoài.
Thì họ được.
Cấp cái giấy chứng nhận.
Là đã sử dụng cái năng lực.
Xanh thì cái việc hội nhập.
Cũng như là đánh giá.
Của các đối tác nước ngoài khi vào.
Thì nó được đánh giá cái mức độ rất là cao.
Nó không chỉ là.
Đem lại cái hiệu quả.
Mà nó lại là một cái nguồn năng lượng xanh.
Đáp ứng được những tiêu chí.
Cho một cái đô thị thông minh.
Cũng như đồng bằng sông Cửu Long.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Là vùng có tiềm năng lớn.
Cho các dự án về phát triển năng lượng tái tạo.
Đặc biệt là năng lượng mặt trời.
Và sinh khối với số giờ nắng cao.
Mùa nắng kéo dài.
Và nguồn phụ phẩm nông nghiệp dồi dào.
Như rơm rạ, cám, trấu, bã mía, phân gia súc, v v.
từ năm hai nghìn mười sáu
Thủ tướng Chính phủ đã ban hành quy hoạch điện.
Trong đó nhấn mạnh tầm quan trọng.
Của năng lượng tái tạo.
Trong việc đáp ứng nhu cầu tiêu thụ năng lượng.
Đang ngày càng gia tăng tại Việt Nam.
Với tỷ trọng 10%.
Trong cơ cấu nguồn điện vào năm hai nghìn hai mươi.
Có thể nói đối với thành phố Hồ Chí Minh.
Yếu tố then chốt.
Để thành phố phát triển năng lượng thông minh.
Chính là nguồn lực con người.
Đô thị thông minh của chúng ta ngoài những cái tòa nhà năng lượng.
Tòa nhà sử dụng.
Hoặc là tòa nhà sử dụng.
Các cái nguyên liệu xanh chẳng hạn.
Thì nó sẽ còn là những cái con người ở đó.
Anh phải là ứng xử với nhau.
Có văn hóa, anh phải đi vào cầu thang như thế nào.
Anh phải cùng bảo quản.
Tất cả những cơ sở hạ tầng.
Tòa nhà đó như thế nào.
Thì toàn bộ những cái vấn đề này.
Từng bước, từng hội.
Không chỉ Hội Bảo vệ thiên nhiên và Môi trường thành phố.
Mà các hội đoàn khác.
Từ đoàn thanh niên, hội phụ nữ.
Và tất cả những người có trách nhiệm.
Cũng như là cộng đồng phải cùng.
Với nhau để mà làm cùng với nhau.
Để tạo nên một cái ý thức.
Nó phải sạch như các nước xung quanh chúng ta.
Chẳng hạn ví dụ như Singapore.
Rõ ràng là ý thức người dân người ta.
Người ta mới mang lại được cái hiệu quả đó.
Và chúng ta làm cố mà người dân.
Mà cái hành vi vẫn chưa tốt thì cũng không thể được.
Vì thế nên hội cũng sẽ có những cái chương trình.
Mà tới huấn luyện cái phân loại rác đầu nguồn.
Cho đến cái ý thức.
Về mặt đi ra ngoài.
Ứng xử ra như thế nào.
Có văn minh hơn.
Rồi là giữ gìn những cái nơi công cộng sạch sẽ.
Thì chúng tôi sẽ làm đến tận.
Bắt đầu là từ lớp mẫu giáo.
Từ các trường mẫu giáo.
Và cái sự phối hợp này sẽ được.
Sự ủng hộ của những cái hội.
Có liên quan, ví dụ như Hiệp hội Nhựa.
Thực phẩm nông sản sạch.
Hiện nay chúng tôi đã có.
Cái ký hợp tác với nhau.
Để mà có thể mà cùng phối hợp.
Lên một cái chương trình tổng thể.
Thành phố Hồ Chí Minh đã và đang thực hiện.
Chương trình đột phá với mục tiêu giải quyết.
Những thách thức trong phát triển.
Làm cơ sở xây dựng thành phố sống tốt.
Đô thị thông minh.
Tuy nhiên, kết quả thu về vẫn còn hạn chế.
Trong chương trình về chỉnh trang và phát triển đô thị.
Thành phố cũng đang tập trung di dời.
Tái bố trí nhà ở trên.
Và ven kênh rạch.
Nâng cấp những khu phố có nhiều nhà lụp sụp.
Xây dựng mới.
Chung cư xuống cấp.
Tạo nên quỹ đất dành cho giao thông.
Và công trình công cộng.
Phấn đấu đến năm hai nghìn.
Thành phố cơ bản hoàn thành công tác di dời.
Toàn bộ 20.000 căn nhà trên và ven kênh rạch.
Cải tạo hoặc đầu tư mới 50.
Số chung cư hư hỏng.
Song song đó là tập trung phát triển.
Một số khu đặc thù gắn liền.
Với không gian tự nhiên đặc trưng của thành phố.
Để bổ sung, tăng cường một số chức năng.
Đô thị theo xu hướng đô thị xanh.
Các doanh nghiệp muốn đi theo được cái đô thị thông minh.
Và cái đô thị xanh.
Thì phải nắm bắt được.
Rất là nhanh.
Rất kịp thời.
Và rất toàn diện.
Cái xu hướng công nghệ.
Của thế giới.
Và phải đem được cái công nghệ.
Thế giới này về Việt Nam.
Để áp dụng.
Vào cái Việt Nam càng nhanh càng tốt.
Đô thị thông minh phải là cuộc sống con người.
Phải là tốt hơn.
Thì những cái tiện nghi này, những cái tiện ích này.
Người dân phải được thụ hưởng.
Và đây là một cái quá trình làm.
Và quá trình đó thì tôi nghĩ rằng là cuối cùng là.
Người dân cũng phải đóng góp vào.
Chính người dân khi thụ hưởng cũng phải đóng góp vào.
Đô thị thông minh thì mình cũng phải làm chủ được.
Làm chủ được tất cả những cái kênh đó.
Để mà cái đô thị này.
Nó tốt hơn, nó xanh hơn, nó sạch hơn.
Giải pháp năng lượng cho đô thị xanh.
Cùng với đó là các công trình kiến trúc.
Hướng đến các giải pháp thiết kế sinh thái.
Hòa đồng với hệ sinh thái của thành phố.
Và các giải pháp thiết kế.
Theo hướng vận dụng công nghệ cao.
Để tiết kiệm năng lượng với xu hướng kiến trúc xanh.
Để đạt được các mục tiêu trong sử dụng.
Năng lượng hiệu quả và phát triển năng lượng.
Tái tạo cần được lồng ghép phù hợp.
Vào các chiến lược, quy hoạch, chương trình.
Kế hoạch khác nhau của thành phố Hồ Chí Minh.
Để huy động được sự tham gia.
Đóng góp của các ngành, lĩnh vực.
Các thành phần xã hội vì một đô thị.
Phát triển bền vững, một thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện đại, văn minh, sáng tạo và thông minh.
Mang tầm vóc khu vực và thế giới. Tiếp theo đây như thường lệ là một công nghệ thông minh giới thiệu.
Thưa quý vị, mỗi tuần một câu chuyện.
Đô thị thông minh phản ánh đa chiều.
Các vấn đề của đô thị.
Là thực trạng bất cập, khó khăn.
Cũng như những công nghệ mới.
Mô hình tiêu biểu là hiến kế của người dân doanh nghiệp về giải pháp xây dựng thành phố thông minh.
Hy vọng chuyên mục Đô thị thông minh sẽ tạo nên kênh tương tác hiệu quả giữa chính quyền và người dân.
Với tiêu chí gần gũi và thiết thực nhất.
Những hiến kế của người dân và doanh nghiệp về giải pháp xây dựng đô thị thông minh.
Cũng như những phản ánh thực trạng từ cơ sở, mong được gửi về qua hộp thư.
Đô thị thông minh thnd@gmail.com.
Quý vị cũng có thể xem lại nội dung này trên website nhândântv.vn.
Xin cảm ơn sự quan tâm của quý vị.
Hẹn gặp lại quý vị trong chuyên mục này vào 9h30 thứ Bảy tuần sau.
Xin kính chào tạm biệt.